Đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.